Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 14 đối tượng là lãnh đạo và nhân viên chi nhánh.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V quận Tân Bình và Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5009D huyện Củ Chi.
Cụ thể, 13 đối tượng bị khởi tố về tội nhận hối lộ gồm Lê Minh Huy, chủ đầu tư trung tâm đăng kiểm 5009D.
Phạm Hữu Hiệp nguyên là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 5009D và Từ Tấn Kiên là nhân viên trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5009D.
Nguyễn Đình Quân, nguyên là giám đốc trung tâm đăng kiểm 5005V, Khuất Duy Thịnh, nguyên là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 5005V.
Ngô Đăng Hoàng, Nguyễn Quốc Anh, Nguyễn Hoàng Khải, Nguyễn Thanh Toàn.
Lê Vũ Trọng Đạt, Nguyễn Xuân Tân, Nguyễn Phan Vũ Đức, Tô Anh Vũ là nhân viên đăng kiểm viên của chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V.
Quận Tân Bình.
Một đối tượng bị khởi tố về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự là Dương Nghĩa.
Nhân viên sửa chữa ô tô trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V quận Tân Bình.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công an quận Tân Bình đã tiến hành khám xét tại trung tâm đăng kiểm 5005V.
Thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ, điều tra làm rõ vụ án để xử lý các đối tượng phạm tội theo đúng quy định của pháp luật.